Thưa quý vị, mong muốn có một sân chơi bổ ích, lành mạnh để có thể đồng hành cùng các em nhỏ trong hành trình khôn lớn.
Với tình yêu dành cho con trẻ, hơn 4 năm nay, câu lạc bộ Cánh Diều Tuổi Thơ của chị Phạm Cẩm Vân.
Thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã gắn bó và trở thành nơi dạy kỹ năng sống miễn phí cho các em học sinh.
Vâng, thưa quý vị, tại lớp học đặc biệt này thì học phí được trả bằng nụ cười và sự tự tin của các em sau mỗi buổi học.
Bằng tình yêu con trẻ và hành động đầy ý nghĩa nhân văn thì cô giáo Cẩm Vân không chỉ đem đến cho các em nhỏ những kiến thức bổ ích.
Bằng cách truyền đạt đến các em một cách gần gũi, dễ hiểu nhất mà còn mang đến cho em một bức tranh tuổi thơ đầy màu sắc.
Bẻ không được thì bẻ lên coi một xí, để một tí. Đó, thấy chưa? Là các bạn bẻ là các bạn bỏ vô đây nè. Gấp vào này nè, được chưa? Con học được những phòng phòng chống chữa cháy và phòng chống xâm phạm trẻ em và lặt rau và chiên trứng và chiên cá và làm nấu cơm.
Khi con học ở đây, con về nhà con giúp ba mẹ được lặt rau, chiên trứng. Và khi học ở đây con rất là vui.
Với những kiến thức gần gũi sinh động như bé tập làm nông dân.
hội trợ bé bà tr tractor với epidemiologists để giúp con đạt nghiên cứu sức khỏe
Bé viết thư gửi ba mẹ hay những buổi học đầy bổ ích về nhiếp ảnh.
Hội họa cờ vua, kỹ năng vệ sinh cá nhân, phòng chống xâm hại, bắt cóc.
Hơn 4 năm nay, câu lạc bộ Cánh Diều Tuổi Thơ của chị Phạm Cẩm Vân.
Đã trở thành địa chỉ tin cậy để phụ huynh gửi gắm con em.
Những buổi học bổ ích đã khiến các em không còn phụ thuộc vào internet.
Hay màn hình TV mà đã thật sự hòa mình vào không gian mới mẻ, sáng tạo từng ngày. Khi mà con mình á.

Thụ. Tôi thấy là con mình nó phát triển rất là tốt. Câu lạc bộ này chính là tâm huyết của chị Vân ấp ủ từ nhiều năm. Với niềm say mê thích thú khi tiếp xúc.
Trò chuyện với các bạn nhỏ, chị mong muốn có một sân chơi bổ ích, lành mạnh.
Để có thể đồng hành cùng các em trong hành trình khôn lớn.
Tại lớp học này, học phí được trả bằng nụ cười và sự tự tin của các em học sinh sau mỗi buổi học. Mình muốn có môi trường cho các bạn con của mình sinh hoạt thì muốn sinh hoạt tốt thì phải có một cái cộng đồng. Vì vậy mà mình hình thành cái lớp học này với mong muốn các bạn có một mùa hè ý nghĩa, nó không chỉ là học toán.
Mà được học thêm các mảng kỹ năng khác. Ngoài giờ học, ngoài sách vở, những buổi sinh hoạt vui vẻ như thế này.
Thực sự đã trở thành sân chơi bổ ích cho các em học sinh.
Ở nơi đó, tuổi thơ của các em đã trở nên đầy màu sắc.